Xin kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ chịu tác động của rãnh mây rông có trục đi qua khu vực.
Nên mưa xảy ra diện rộng vào ngày mai.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa mưa to.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm.
Từ ngày 22 thì mưa sẽ giảm dần và nhiệt độ tại đây sẽ tăng nhẹ.
Với nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ.
Với các tỉnh phía Tây Bắc Bộ còn chịu thêm tác động của vùng hội tụ gió ở trên cao.
Nên những cơn mưa kéo dài trong 24 giờ tới.
Nguy cơ về lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng tại các khu vực trũng thấp là vẫn còn.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Sau đó cũng từ ngày 22 trở đi thì mưa sẽ có xu hướng giảm.
Chủ yếu chỉ có mưa vào lúc chiều tối, đêm và sáng sớm.
Ngày có nắng và nhiệt độ tăng nhẹ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do giải mưa rông phía Bắc dịch chuyển xuống nơi đây.
Vì thế nhiều mây hơn, có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa to với mưa rông khá thường.
Tập trung vào thời điểm chiều tối, đêm và sáng.
Nên nhiệt độ trong 3 ngày tới tại khu vực này.
Vì thế cũng không cao.
Hầu hết các nơi đều ở dưới mức là 34 độ.
Khu vực Đà Nẵng xuống đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Cũng có xu hướng là tăng mưa nhiều hơn trong 3 ngày tới.
Với thời gian mưa chủ yếu tập trung vào cuối ngày.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa, mưa to kèm theo rông.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực này.
Là từ 32 đến 35 độ.
Riêng một số nơi ở phía Bắc có nhiệt độ thấp hơn.
Khu vực Tây Nguyên chịu sự chi phối của gió mùa Tây Nam.
Nên chủ yếu có mưa về chiều và tối.
Cục bộ có mưa vừa mưa to kèm theo rông.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét, mưa đá.
Và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Nên người dân cần hết sức lưu ý.
Do có mưa nên nhiệt độ tại đây ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Còn với các tỉnh thành Nam Bộ.
Ngoài tác động của gió Tây Nam tầng thấp.
Khu vực này còn chịu hình thế gây mưa trên cao.
Nên mưa ở khu vực Nam Bộ xảy ra sớm hơn.
Một số nơi có mưa ngay từ sáng.
Người dân cần đề phòng với hiện tượng thời tiết cực đoan.
Nên nền nhiệt trong 3 ngày tới tại Nam Bộ không cao.
Ở mức là 31 đến 34 độ.